Sáng nay ngày 13 tháng 8, áp thấp nhiệt đới trên vùng biển phía nam tỉnh Quảng Đông Trung Quốc đã mạnh lên thành bão, cơn bão số 4 năm 2018, tên quốc tế là Bebinca.
Hồi 7 giờ, vị trí tâm bão ở vào khoảng 20,6 độ Vĩ Bắc, 112,8 độ Kinh Đông trên vùng biển phía nam tỉnh Quảng Đông, Trung Quốc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, giật cấp 10, phạm vi gió mạnh cấp 6, giật cấp 8, khoảng 90 km tính từ tâm bão.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng đông đông nam, mỗi giờ đi được khoảng 5 km và còn có khả năng mạnh thêm.
Đến 7 giờ ngày 14 tháng 8, vị trí tâm bão ở khoảng 20,8 độ Vĩ Bắc, 113,3 độ Kinh Đông, trên vùng biển phía Nam tỉnh Quảng Đông, Trung Quốc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, từ 60 đến 75 km một giờ, giật cấp 10. Phạm vi gió mạnh cấp 6, giật cấp 8, khoảng 100 km tính từ tâm bão.
trong ngày từ mười bốn đến ngày mười năm tháng tám ở vùng biển phía nam tỉnh quảng đông trung quốc
Bắc Bộ có mưa dài rác, từ đêm ngày 15 tháng 8 đến ngày 17 tháng 8, ở các tỉnh Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ sẽ có mưa to đến rất to, lượng mưa từ 250 đến 350 mm một đợt.
Ngoài ra, do ảnh hưởng của giải hội tụ nhiệt đới kết hợp với gió mùa Tây Nam hoạt động mạnh, nên trong ngày và đêm nay 13 tháng 8.
Ở khu vực giữa và Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển quần đảo Trường Sa, vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau.
Tiếp tục có gió Tây Nam mạnh cấp 6, giật cấp 8, sóng biển cao từ 2 đến 4 mét.
Biển động. Vùng biển Vịnh Bắc Bộ, các vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau, Cà Mau đến Kiên Giang và Vịnh Thái Lan có mưa rông mạnh.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.